Văn phòng Chính phủ Việt Nam, Văn phòng Nội các của Nhật Bản cùng Bộ Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản.
Vừa ký kết bản ghi nhớ hợp tác về việc triển khai chính phủ điện tử tại Việt Nam.
Đại diện cho phía Việt Nam tại lễ ký kết là Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Đại diện cho phía Nhật Bản là Bộ trưởng Nội vụ và Truyền thông Nhật Bản Masatoshi Ishida.
Theo biên bản này, hai bên nhất trí thúc đẩy hợp tác trong việc xây dựng chính phủ điện tử tại Việt Nam.
Cụ thể, hai bên sẽ chia sẻ các kinh nghiệm trong công việc xây dựng khung pháp lý, thể chế và các thực tiễn tốt nhất cho chính phủ điện tử.
Nâng cao năng lực của cán bộ quản lý công nghệ thông tin và sử dụng hệ thống thông tin của chính phủ điện tử.
Bên cạnh đó, hai bên sẽ xem xét thúc đẩy hợp tác thông qua các phương thức như cử chuyên gia, tổ chức hội thảo, hội nghị và hội thảo đào tạo.
Cũng trong chuyến công tác tại Nhật Bản từ ngày 5 đến ngày 7 tháng 8, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Đã gặp Chánh văn phòng nội các Nhật Bản, ông Suga Yoshihide, gặp ông Nikai Toshihiro, Tổng thư ký Đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền.
Chủ tịch Liên minh Nghị viện Hữu nghị Việt Nhật, gặp Chủ tịch Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng thời tham dự các hội thảo chuyên đề về cải cách hành chính, xây dựng chính phủ số.